Trong báo cáo mới nhất của Viện Khoa học Lao động và Xã hội thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho thấy.
Chất lượng lao động của Việt Nam còn thấp, với chỉ tiêu trên 23% có bằng cấp chứng chỉ.
Cơ cấu lao động theo các cấp trình độ đào tạo còn bất hợp lý.
Chưa thực sự phù hợp với trình độ phát triển kinh tế xã hội.
Hiện nay đã có một số trường đại học, cơ sở đào tạo nghề cũng đã bắt nhịp xu hướng kết hợp với doanh nghiệp để đào tạo nhân sự theo nhu cầu thực tế. Theo nhiều chuyên gia lao động, thất nghiệp và thiếu việc làm không phải là.
để đào tạo nhân sự theo nhu cầu thực tế
cơ cấu lao động theo các cấp trình độ đào tạo
Cân bằng giữa cung và cầu. Thế nguyên nhân từ đâu thì nó đi từ hai phía.
Phía thứ nhất đó là gì? Đó là cái công tác dự báo của các cái cơ quan hoạch định chính sách hiện nay là thực sự chưa tốt.
Dẫn tới việc một số ngành thì đào tạo ra thừa nhưng một số ngành thì rất thiếu.
Cái thứ hai đó là gì? Phối hợp giữa nhà trường và doanh nghiệp thì chưa được tốt.
Bởi vì sao? Bởi vì nhà trường thì thường sẽ đào tạo những cái mà mình có trong khi ít có sự kết hợp.
Để tiếp thu những cái nhu cầu từ phía doanh nghiệp.
Trước thực tế này, để tăng khả năng tiếp cận thị trường lao động.
Và cơ hội việc.
Làm cho người lao động, Trường Đại học Quốc gia Hà Nội là một trong những đơn vị tiên phong.
Đã có bước khởi đầu trong việc phối kết hợp với một số doanh nghiệp.
Để thiết lập mô hình đào tạo nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực quản trị và kinh doanh.
Với cái thông số phản ánh rằng là chất lượng nhân sự Việt Nam, hiệu suất lao động.
Là đang thấp so với các nước trong khu vực.
Thế thì Việt Nhật cũng rất chú trọng về vấn đề đào tạo nguồn lực.
Và tôi cũng là một trong những học viên của trường Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và chúng tôi nhận rõ được cái chất lượng đào tạo của Đại học Quốc gia và IPAC của Pháp.
Chính vì thế mà chúng tôi đã trao đổi với cả ban lãnh đạo nhà trường.
Sẽ tổ chức đào tạo theo cái nhu cầu của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp và trong tương lai là chúng tôi sẽ mở rộng không những đào tạo cho cấp quản lý.
Và đào tạo một cách toàn diện cho cả nhân viên.
Mong muốn là có một đội ngũ lãnh đạo kế cận.
Điều rất quan trọng đối với việc là thúc đẩy cái mô hình hợp tác giữa doanh nghiệp và nhà.
Trường nó mang lên tầm cao hiệu quả mà nó có hiệu lực.
Khi làn sóng cách mạng công nghiệp 4.0 lan tỏa mạnh mẽ tại Việt Nam.
Thì nhu cầu đòi hỏi nguồn nhân lực chất lượng càng trở nên cần thiết.
Hơn hết, cần đẩy nhanh quá trình chính thức hóa việc làm thông qua các cơ chế hỗ trợ đào tạo nghề.
Và sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị sử dụng lao động và đơn vị đào tạo.
Để có thể cải thiện thị trường lao động tại Việt Nam.